Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức họp báo thường kỳ quý 2 năm 2019.
Nhiều thông tin đã được đưa ra, nhưng vấn đề mà các phóng viên quan tâm nhất.
Vẫn là việc quản lý và giải ngân vốn đầu tư phát triển năm 2019.
Theo đó, 6 tháng cuối năm, Bộ Kế hoạch và Đầu tư sẽ đẩy mạnh thực hiện nhiệm vụ trọng tâm.
Là quản lý vốn đầu tư phát triển năm 2019, đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Theo chỉ thị số 09 của Thủ tướng Chính phủ.
Trả lời câu hỏi về việc hoãn thi hành luật quy hoạch, đại diện Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho hay.
Thông tin Bộ Kế hoạch và Đầu tư trình Chính phủ ra nghị quyết hoãn thi hành luật là không chính xác.
Chính phủ và các bộ ngành đang tháo gỡ một số vướng mắc trong triển khai thực hiện.
Trước khi các quy hoạch mới được lập phê duyệt.
Do đây là luật có tác động lớn nên Bộ Kế hoạch và Đầu tư phải sửa 37 luật liên quan.